Vâng, thưa quý vị, vào ngày cuối cùng của tháng 2 thì Tổng thống Nga đã đọc bản thông điệp liên bang năm 2000.
Vạch ra kế hoạch phát triển nước Nga trong tương lai cũng như các mục tiêu chiến lược của quốc gia này.
Nước Nga trong 6 năm tới đây sẽ được định hình như thế nào?
Quý vị sẽ cùng với tôi đến với bức tranh toàn cảnh ấy trong Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Nhưng trước hết là những thông tin quốc tế cập nhật. Liên minh châu Phi AU đã kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra quốc tế về.
Cơ quan y tế ở Gaza coi đây là một vụ thảm sát. Một quan chức cấp cao của Mỹ mới đây cho hay là Israel đã chấp nhận thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 6 tuần ở Gaza.
Với điều kiện là phong trào Hồi giáo Hamas phải đồng ý thả những con tin dễ bị tổn thương.
Quan chức giấu tên trong chính quyền Biden tiết lộ đã có một thỏa thuận khung.
Theo đó, lệnh ngừng bắn ở Gaza sẽ kéo dài 6 tuần, bắt đầu từ ngày 2 tháng 3.
Nếu Hamas đồng ý thả các con tin dễ bị tổn thương như người bệnh, người bị thương, người già và phụ nữ.
Trong khi đó, một phái đoàn Hamas cũng dự kiến sẽ tới Cairo để đàm phán.
Về lệnh ngừng bắn.
Trong diễn biến liên quan, phía Mỹ cho hay ngày mai ngày 4 tháng 3.
Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris sẽ có cuộc gặp với Bộ trưởng Nội các thời chiến Israel.
Benny Gantz tại Nhà Trắng, trong bối cảnh Washington tìm cách đạt được thỏa thuận ngừng bắn tạm thời.
Và tăng cường viện trợ cho Gaza.
Các cuộc đàm phán dự kiến sẽ xoay quanh các chủ đề bao gồm giảm thương vong cho dân thường Palestine.
Đảm bảo lệnh ngừng bắn tạm thời, thả con tin bị giữ ở Gaza và tăng viện trợ cho khu vực này.
Ông Donald Trump đã tiếp tục tiến gần đến tấm vé đại diện của Đảng Cộng hòa tranh cử Tổng thống Mỹ.
Khi thắng liên tiếp bầu cử sơ bộ ở ba bang.
Và theo thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật thì cựu Tổng thống Donald Trump đã giành chiến thắng.
Trong các cuộc bầu cử sơ bộ ở các bang là Missouri, Michigan và Idaho.
Cựu Tổng thống Mỹ giành được tỷ lệ ủng hộ 98% trong họp kín ở Michigan với 1.575 phiếu ủng hộ.
Còn bà Haley chỉ nhận được 36 phiếu.
Sau vòng bầu cử sơ bộ và họp kín tại Michigan, ông Trump giành được tổng cộng 51 đại biểu Cộng hòa tại bang này.
Còn bà Haley có hai đại biểu.
Cuộc họp kín diễn ra cùng ngày ở Missouri mang về cho ông Trump thêm 51 đại biểu.
Sau khi 100% đảng viên Cộng hòa bỏ phiếu ủng hộ cựu Tổng thống Mỹ.
Ông Trump cũng thắng ở họp kín tại Idaho với 84,6% phiếu ủng hộ, mang về cho ông thêm 32 đại biểu.
Các chiến thắng liên tiếp trong một ngày đã giúp tăng hơn gấp đôi số đại biểu mà ông Trump đang có trước thềm siêu thứ ba.
Từ 110 đại biểu lên hai trăm.
Những đại biểu này sẽ là người bầu ứng viên chính thức của Đảng Cộng Hòa ra tranh cử tổng thống.
Ông Trump sẽ cần tổng cộng 1.215 đại biểu trước khi bước vào Đại hội Toàn quốc Đảng Cộng Hòa, dự kiến diễn ra vào tháng 7.
Để giành tấm vé đại diện đảng trong cuộc đua vào Nhà Trắng.
Thưa quý vị, Festival Thanh niên Thế giới WIF đã chính thức khai mạc tại Trung tâm Giáo dục Sirius.
Ở thành phố nghỉ mát miền nam Sochi của Nga.
Sự kiện dành cho giới trẻ quy mô nhất thế giới này năm nay đã quy tụ 20.000 thanh niên từ 189 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Đoàn Việt Nam tham gia sự kiện gồm có hơn 100 thành viên.
Và trong phát biểu khai mạc festival thì Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh tới vai trò của thế hệ trẻ.
Những người nắm trong tay vận mệnh của thế giới này.
Lần đầu tiên thanh thiếu niên từ 14 đến 17 tuổi tham gia diễn đàn với khoảng 1.000 người.
Trong đó có 500 người từ Nga và 500 người đến từ các nước khác.
Đây là nền tảng để các thủ lĩnh thanh niên có thể trao đổi ý kiến cởi mở, bày tỏ quan điểm của mình và được lắng nghe.
Chung tay giải quyết các vấn đề xã hội và các vấn đề trên thế giới.
Cũng như cùng nhau xây dựng một thế giới công bằng và thịnh vượng.
Chủ đề của festival năm nay là cùng nhau xây dựng tương lai.
Màn khai mạc WIF là một show diễn ca nhạc công phu hoành tráng mang đậm tính hiện đại diễn ra tại cung băng Sochi.
Trong 7 ngày diễn ra festival, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 7 tháng 3.
Các nhà lãnh đạo trẻ trong các lĩnh vực khoa học, văn hóa, giáo dục, thể thao, truyền thông, kinh doanh.
Từ thiện, tình nguyện, hợp tác quốc tế và các lĩnh vực khác sẽ tham gia vào việc thiết kế một tương lai tốt đẹp cho toàn bộ trái đất.
Theo đó, sẽ có 800 sự kiện được tổ chức tại 55 địa điểm.
Với sự tham gia của 1.500 diễn giả, 500 vận động viên chuyên nghiệp.
Những người chiến thắng tại Thế vận hội Olympic và các giải vô địch thế giới.
2.500 nghệ sĩ, nhà thiết kế và thợ thủ công cùng 3.000 nghệ sĩ biểu diễn.